Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, hôm nay ngày 18 tháng 5, do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên ở các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt diện rộng.
Với nền nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 37 đến 39 độ C, có nơi trên 40 độ C.
Tuy nhiên, nhiệt độ thực tế ngoài trời còn cao hơn mức này, gây bỏng rát cho người đi đường.
Nhiệt độ mặt đường tại khu vực Hồ Gươm lúc 13 giờ chiều nay đo được là gần 60 độ C.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia đã đưa ra chỉ số cảnh báo tia tử ngoại UV có giá trị từ 7 đến 10 tại Hà Nội.
Tương ứng với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao cho cơ thể con người khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.
Nắng nóng có thể gây mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.